tin nhắn giả mạo từ các ngân hàng gửi đến

em cũng rất là cảnh giác vào những đường ninh đấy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

Làm việc ở trên mạng rất là nhiều.
Sau đấy thì cũng nhận được khá là nhiều những cái tin nhắn.
Đường link để nói rằng là liên kết với cái tài khoản ngân hàng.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
Có giao diện, tính năng gần giống như của ngân hàng.
Nhưng tất nhiên được hosting hay được gọi là lưu trữ.
Đặt ở một server máy chủ của những kẻ lừa đảo có chủ đích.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

Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện thì các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn để đối phó với cơ quan chức năng.
Khi chúng ta thực hiện các giao dịch thì chúng ta phải nâng cao cái đòi hỏi của mình.
Trong việc là yêu cầu các cơ quan doanh nghiệp phải bảo mật thông tin cho mình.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
Ví dụ như là lừa đảo, tống tiền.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
Đề nghị xử lý hành vi sai phạm của các đối tượng theo quy định của pháp luật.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
Sau chuỗi giảm giá về dưới 60.000 đồng một kg.
Hiện tại giá lợn hơi đã tăng trở lại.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
Hiện lên 61.000 đồng một kg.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
Lợn hơi lên quanh 59 đến 63.000 đồng.
Một kg. Giá gạo Việt Nam tăng vượt Thái Lan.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
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Gạo 5% tấm của Việt Nam hiện được chào bán.
Với giá là 428 đô la Mỹ một tấn, tăng 5 đô la Mỹ một tấn.
So với thời điểm cuối tháng 9 năm 2022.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
Để phục vụ cho việc lừa đảo.
Đang diễn biến phức tạp, gây nhiều hệ lụy.
Đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Câu chuyện sau diễn ra tại tỉnh Bình Định. 1.300.
một ba trăm linh tài liệu giả các loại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
Trong số khách hàng của bị can Trần Đình Thành.
Cơ quan công an xác định.
Có rất nhiều đối tượng ở tỉnh Bình Định.
Mua sổ đỏ giả nhằm mục đích lừa đảo.
Trong 9 tháng.
Đầu năm 2022.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bình Định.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
So với cùng kỳ năm trước.
Em lướt trên Facebook á.
Là em có thấy là.
Chỗ làm giấy tờ.
Nhanh, uy tín.
Em mới vào em xem.
Ngày em đặt là ngày đầu tiên.
Xong 4 đến 5 ngày sau là cái bưu phẩm nó có gì à.
Là em mở ra là có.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
Mới đây nhất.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
Và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tuyên phạt bị cáo Trần Quốc Sâm.
Chú huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định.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
Trú cùng địa phương.
Lãnh án 12 năm 6 tháng tù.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
Rồi chiếm đoạt tiêu xài cá nhân.
Các đối tượng mà sử dụng các.
Giấy tờ này để vay, để thế chấp vay mượn tiền.
Hoặc là lấy các.
Làm giả các loại giấy tờ này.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
Mà cái việc mà làm giả đây.
Rất tinh vi.
Cái việc họ không bằng mắt thường.
Không thể thấy biết được cái việc mà.
Làm giả cho nên nhiều người là.
Cứ tin tưởng vào đấy và cho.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
341 Bộ luật hình sự năm 2015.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
Có thể bị phạt đến 7 năm tù giam.
Nhiều đối tượng đã phải.
Vào tù vì hành vi trên.
Xong, tình trạng lén lút mua sổ đỏ giả.